Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Bộ Nội vụ phương án sáp nhập 3 quận và 19 phường trên địa bàn, trong đó một số phường được đặt tên mới.
Về cấp huyện, ba quận ở phía đông của thành phố là quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức sẽ sáp nhập thành đơn vị hành chính mới là thành phố Thủ Đức.
Đơn vị hành chính mới có diện tích hơn 211 km vuông, dân số hơn 1 triệu người.
Đối với cấp phường xã có 19 phường thuộc quận 2, quận 3, quận 4, quận 5, quận 10 và quận Phú Nhuận phải sắp xếp.
Với phương án này, dự kiến sau khi sáp nhập, thành phố Hồ Chí Minh giảm từ 24 quận huyện xuống còn 22.
Trong đó 16 quận, 1 thành phố và 5 huyện, giảm từ 322 xã, phường, thị trấn xuống còn 312, trong đó 249 phường, 58 xã và 5 thị trấn.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
tham gia phương án sắp nhập thành đơn vị hành chính mới

hai mươi một, bảo đảm đề án đạt hiệu quả cao nhất khi trình các cấp thẩm quyền xem xét, thẩm định.